Nhưng hàng nghìn chủ xe ở hầu hết các trạm thu phí tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Đông.
Vẫn loay hoay không tìm ra chỗ dán thẻ e-tag hoặc là dán thẻ rồi thì cũng không sử dụng được.
Các chuyên gia nhận định là ngoài những bất hợp lý đã nêu.
Trong thời gian vừa qua, hệ thống thu phí không dừng chưa thông minh và bộc lộ những sai sót.
Trong khi nhà đầu tư BOT một mặt thì ủng hộ thu phí không dừng.
Nhưng mặt khác thì lại tỏ vẻ không đồng tình khi đưa ra rất nhiều bất cập.
Còn chính quyền địa phương thì lại khá hời hợt.
Mà triển khai theo cách được chăng hay chớ này.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, dự án luật đầu tư sửa đổi lần này bỏ 12 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Sửa 19 ngành nghề và bổ sung 6 ngành nghề để phù hợp với thực tiễn quản lý nhà nước.
Trong số này, ban soạn thảo bổ sung ngành kinh doanh dịch vụ đòi nợ vào danh mục ngành nghề cấm đầu tư kinh doanh.
Đây là nội dung của bài viết mà báo Thanh Niên đề cập trong số ra ngày hôm nay.
Cơ quan soạn thảo giải thích là việc cấm đầu tư kinh doanh.
Để đáp ứng yêu cầu quản lý nhà nước đối với dịch vụ này.
Hạn chế tình trạng một số cá nhân tổ chức lợi dụng hoạt động đòi nợ thuê.
Và gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có những ý kiến trái chiều.
Theo tiến sĩ Lê Đăng Doanh, nguyên Viện trưởng Viện Kinh tế Trung ương nhận định.
Nhu cầu của người dân về dịch vụ đòi nợ thì vẫn có.
Vì vậy nếu cấm hoàn toàn thì sẽ không phù hợp thực tế và làm nảy sinh những hoạt động chui.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thì đã nhiều lần kiến nghị là cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ thuê.
Bởi việc này vô tình là kẽ hở để một số đối tượng hoạt động đòi nợ thuê, xã hội đen.
Lợi dụng và núp bóng đầu tư qua hình thức cấu kết giữa công ty tài chính, công ty đòi nợ.
Và các đối tượng hình sự, các băng nhóm tại địa phương gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hết lễ căng thẳng giao thông là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Số ra ngày hôm nay.
18 giờ ngày 2 tháng 9, dòng xe xếp hàng dài hơn cây số chờ qua phà Cát Lái, khiến khu vực này kẹt cứng.
Nhiều gia đình chạy xe máy bồng bế theo con nhỏ, rồi lỉnh kỉnh đủ loại đồ đạc, nhích từng chút chờ mua vé qua phà.
Tuy nhiên, bán vé được tổ chức thành từng đoạn nhằm giãn dòng xe, nhưng mà do lưu lượng phương tiện dồn về quá nhiều.
Khiến cho giao thông hỗn loạn.
Trên đây chỉ là một lát cắt về tình hình giao thông sau kỳ nghỉ lễ tại thành phố Hồ Chí Minh.
Còn theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia cho biết,
Trong 3 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, cả nước xảy ra 73 vụ tai nạn giao thông.
Khiến 57 người chết và 46 người khác bị thương.
So với cùng kỳ năm 2018, tai nạn giao thông giảm 10 vụ nhưng tăng 11 người chết.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.